Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 9 tháng 8 đã ký một sắc lệnh hành pháp cấm một số khoản đầu tư nhất định của Mỹ vào công nghệ nhạy cảm ở Trung Quốc.
Đồng thời yêu cầu chính phủ phải được báo cáo về hoạt động tài trợ trong các lĩnh vực công nghệ khác.
Sắc lệnh được chờ đợi từ lâu này cho phép Bộ trưởng Tài chính Mỹ cấm hoặc hạn chế một số khoản đầu tư của Mỹ.
Và các thực thể ở Trung Quốc hoạt động trong ba lĩnh vực: chất bán dẫn và vi điện tử, công nghệ thông tin lượng tử và một số hệ thống trí tuệ nhân tạo.
Động thái này được cho là có khả năng gây căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Mặc dù giới chức Mỹ khẳng định các lệnh cấm nhằm giải quyết các rủi ro an ninh quốc gia nguy hiểm nhất.
Và không chia tách hai nền kinh tế vốn phụ thuộc lẫn nhau của hai nước.
Lãnh đạo Đảng Dân Chủ tại Thượng viện Chuck Schumer đã ca ngợi sắc lệnh của Tổng thống Biden.
Trong khi đó, một quan chức chính quyền Washington cho rằng các quy định sẽ chỉ ảnh hưởng đến các khoản đầu tư trong tương lai.
Không ảnh hưởng đến các khoản đầu tư hiện có.
Hiện người phát ngôn của Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington DC chưa trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận về động thái trên.